Thực hiện nghị định số 47 của Chính phủ về quản lý, kết nối, chia sẻ dữ liệu số của cơ quan nhà nước.
Và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Xây dựng cổng dữ liệu quốc gia. Sau một thời gian xây dựng và thử nghiệm, cổng dữ liệu quốc gia đã chính thức.
Được khởi động vào chiều nay 31 tháng 8.
Thời gian qua, các cơ sở dữ liệu quốc gia phần lớn triển khai chậm, nhiều dự án trong cơ quan nhà nước.
Được triển khai xây dựng dữ liệu nhưng còn manh mún rời rạc, sự trùng lập về dữ liệu có thể xảy ra.
Chính vì vậy, Cổng dữ liệu quốc gia được xây dựng với mục tiêu thúc đẩy quản trị dữ liệu trong cơ quan nhà nước.
Đồng thời quản lý và hỗ trợ thực hiện các yêu cầu về khởi tạo các kết nối, chia sẻ dữ liệu giữa các cơ quan nhà nước.
Giám sát việc chia sẻ dữ liệu, giải quyết vướng mắc trong chia sẻ dữ liệu giữa các cơ quan nhà nước.
Đây cũng sẽ là nơi từng bước cung cấp các dịch vụ số mới của quá trình phát triển chính phủ số.
Cho phép người dân, doanh nghiệp tiếp cận các dữ liệu của mình về mình do cơ quan nhà nước nắm giữ.